Bước vào năm học mới, tại huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, vẫn còn hàng nghìn em học sinh khi đi học vẫn phải đi đò tới lớp.
Điều này tiềm ẩn nhiều rủi ro đối với các em, đặc biệt là lứa tuổi mầm non.
Vì vậy, việc tăng cường bảo đảm an toàn đường thủy cho các em yên tâm đi học là điều rất cần thiết.
Hiện nay địa bàn huyện Ngọc Hiển vẫn còn nhiều ấp chưa có lộ giao thông đấu nối nên nhiều em đi học vẫn còn phải đi đò.
Nhất là địa bàn xã Tam Giang Tây, Viên An Đông, Viên An, Đất Mũi.
Trong năm học mới này, huyện Ngọc Hiển có 800 học sinh thuộc diện nghèo khó khăn đi học bằng phương tiện đò dọc.
Ban an toàn giao thông huyện sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát chặt chẽ đối với các phương tiện đò đưa đón học sinh.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, không cho hoạt động đối với các phương tiện đò không bảo đảm an toàn.
Thiếu chứng chỉ chuyên môn và học sinh đi phương tiện thủy phải mặc áo phao.